Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành quyết định số 16 năm 2020 về quy chế quản lý xăng dầu dự trữ quốc gia.
Theo quy định, xăng dầu dự trữ quốc gia bao gồm xăng ô tô, dầu diesel, dầu ma rút, nhiên liệu dùng cho quân sự.
Nhiên liệu dùng cho máy bay dân dụng, dầu thô và các loại xăng dầu theo quy định của chính phủ.
Quy chế áp dụng với các đối tượng là cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến việc hình thành, quản lý, điều hành.
và sử dụng xăng dầu dự trữ quốc gia.
Việc quản lý xăng dầu dự trữ quốc gia phải đảm bảo nguyên tắc được quản lý chặt chẽ về số lượng và chất lượng.
Bảo đảm bí mật an toàn.
Chủ động đáp ứng kịp thời yêu cầu mục tiêu dự trữ quốc gia.
Quyết định này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7.